Theo tổng hợp, đến khoảng 10 giờ 30 phút sáng ngày hôm nay, đã có 12 người chết, mất tích và bị thương. Quốc lộ 4D đi qua Sapa bị ách tắc nghiêm trọng do sạt lở đất đá.
Những người dân nơi đây cho biết, thôn Làng Quang, xã Quang Kim, huyện Bát Xát, mưa lớn bắt đầu xuất hiện từ 3 giờ sáng.
Đúng một tiếng sau, dòng lũ lớn từ thượng nguồn suối Ngòi San ập về làm người dân không kịp trở tay.
Đồ đạc thiết yếu trong gia đình, lương thực trong nhà, hoa màu, cây cối và gia súc cũng bị cuốn theo dòng lũ lớn.
Cũng tại xã Quang Kim, hiện vẫn còn 5 thôn bị dòng nước bủa vây tứ phía, rất khó khăn trong việc tiếp cận.
Toàn huyện Bát Sát cũng đã bị mất điện hoàn toàn.
Nguồn nước sạch để người dân sử dụng cũng hết sức khan hiếm.
Ngay trong sáng nay, Ban Chỉ huy phòng chống lụt bão tỉnh Lào Cai cũng đã có mặt tại các địa phương bị ngập úng.
Khẩn trương chỉ đạo các lực lượng chức năng hỗ trợ nhân dân di chuyển đến những nơi an toàn nhất.
Tiếp cận ngay các cái điểm hiện trường, phát huy tinh thần là 4 tại chỗ.
Chỉ đạo bà con nhân dân là một số khu vực ngập thì phải sơ tán.
Một số hiện nay là đang bị cô lập thì chúng tôi đang chỉ đạo quân đội đưa xuồng để vào tiếp cận các cái điểm đó.
Cái thứ ba nữa là chúng tôi đang tập trung chỉ đạo để tìm kiếm cứu nạn hai gia đình ở Cốc San.
Km 13 và km 17 bị đất sạt vùi lấp.
Theo thống kê sơ bộ của Ban Chỉ huy phòng chống lụt bão tỉnh Lào Cai.
Cho đến thời điểm này, mưa lớn 2 ngày qua đã khiến 12 người chết, mất tích và bị thương.
Hàng chục nghìn hecta lúa vụ xuân vừa cấy cũng đã bị ngập úng.
Trên 1.000 hectare mặt nước nuôi trồng thủy sản cũng đã bị vỡ bờ.
Các tuyến đường quốc lộ 4G, tỉnh lộ 152.
một trăm năm mươi ba một trăm năm mươi sáu bị sạt lở cục bộ ảnh hưởng lớn tới giao thông đi lại
Trên 50 trạm BTS viễn thông mất liên lạc.
Hàng trăm cột điện bị gãy đổ.
Hai nhà thủy điện bị ngập toàn bộ máy móc.